Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã chính thức tuyên bố hoãn thúc đẩy kế hoạch cải cách tư pháp gây tranh cãi trong hơn 10 tuần qua.
Theo Netanyahu, đây là điều cần thiết để tiếp tục đối thoại rộng rãi trong nhân dân và tránh nguy cơ xảy ra một cuộc nội chiến tại quốc gia này.
Sau tuyên bố trên, lãnh đạo liên minh cầm quyền và phe đối lập đã có cuộc gặp đầu tiên liên quan tới kế hoạch cải cách tư pháp gây tranh cãi này.
Tham gia cuộc gặp tại phủ tổng thống ở Jerusalem có đại diện các đảng.
Văn phòng Tổng thống cho biết cuộc gặp diễn ra trong khoảng 90 phút với không khí tốt đẹp.
Tổng thống Isaac Herzog sẽ tiếp tục chủ trì các cuộc đối thoại trong ngày 20.
Tháng 3. Thời gian qua, Tổng thống Herzog đã tích cực kêu gọi đối thoại và nhượng bộ giữa các bên nhằm giảm căng thẳng do kế hoạch cải cách tư pháp gây tranh cãi do Liên minh cầm quyền thúc đẩy.